Với sự hỗ trợ của Đảng và Nhà nước cùng tinh thần đoàn kết, nỗ lực của bà con.
Sau gần 10 năm tái định cư, làng Cơ Tu Tân, xã Hà Ra, huyện Mang Giang, tỉnh Gia Lai đã từng bước chuyển mình.
Nhờ có điện lưới quốc gia mà dân làng đã bắt nhịp đường với cuộc sống mới.
Từng bước vươn lên ổn định cuộc sống và chung tay xây dựng nông thôn mới.
57 hộ dân tộc Ba Na, làng Con Cha Trà Rá đã chuyển đến định cư tại làng mới Cơ Tu Tân.
Để giúp bà con ổn định cuộc sống, chính quyền địa phương đã quyết liệt triển khai đầu tư, hoàn thiện kết cấu hạ tầng.
Như điện, đường, trường, trạm với tổng kinh phí trên 6 tỷ đồng.
Bên cạnh đó, tổ chức tập huấn kỹ thuật, hỗ trợ giống cây trồng vật nuôi, giúp nhân dân phát triển kinh tế.
Và đầu tư xây dựng hệ thống lưới điện phục vụ sản xuất giúp đời sống người dân được nâng lên.
Trong đó có sự đóng góp tích cực của công ty điện lực Gia Lai.
Đến nay, làng không còn hộ đói, số hộ nghèo từ 85% giảm xuống còn 10% vào năm 2019.
Với sự quan tâm của cấp ủy chính quyền, sự đồng lòng quyết tâm của dân làng.
Cuối năm 2020, nơi đây sẽ đạt chuẩn làng nông thôn mới.